Sau khi tông vào xe máy, nhóm người đi trên ô tô 4 chỗ xuống xe, dùng dao rượt chém người đàn ông đi xe máy khiến cho nạn nhân tử vong.
Công an tỉnh Bến Tre cho biết đơn vị đang điều tra vụ án giết người xảy ra trên địa bàn.
Bước đầu công an xác định nạn nhân là một người đàn ông 49 tuổi, trú tại thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Theo thông tin từ camera của một nhà dân, khoảng 22 h ngày 14 tháng 4.
Người đàn ông chạy xe máy trên đường Đồng Văn Cống, xã Bình Phú, thành phố Bến Tre.
Thì bị một chiếc ô tô 4 chỗ màu đen tông từ phía sau.
Cú tông mạnh khiến cho xe của ông này ngã xuống đường.
Lúc này thì ba người trên xe ô tô xuống xe, trong đó hai người cầm dao lao vào chém người đàn ông.
Người đàn ông vùng chạy thì bị những người còn lại tiếp tục đuổi chém.
Gây án xong, nhóm đối tượng lên xe ô tô rời khỏi hiện trường.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Lực lượng chức năng đang truy bắt những đối tượng trên.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa xét xử và tuyên phạt bị cáo.
Dương Tấn Phúc, 39 tuổi, trú tại phường 11 quận 3 tp hcm.
Là quản lý khách sạn Paradise có địa chỉ tại thôn Nam Đội Thân.
Thành phố Bắc Cạn về tội môi giới mại dâm.
Theo cáo trạng, giữa Dương Tấn Phúc và các nhân viên nữ phục vụ massage.
Tại một đã lập một nhóm gia lô có tên là Hội Nhà Cú Đêm.
Để quản lý, điều hành hoạt động massage và môi giới mại dâm.
Khoảng 23 h ngày chín tháng 5 năm 2021 tại cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Khách sạn và massage Paradise, Phúc đã có hành vi môi giới.
Cho hai nữ nhân viên bán dâm cho khách với số tiền 1 triệu đồng một người một lượt.
Khi hai đôi nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm tại phòng nghỉ của khách sạn.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Dương Tấn Phúc đã bị hội đồng xét xử.
Tuyên phạt 40 tháng tù.
Tại phiên phúc thẩm, bị cáo không xuất trình thêm tài liệu chứng cứ.
Để giảm nhẹ hình phạt.
Hội đồng xét xử phúc thẩm đã giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Xử phạt bị cáo Dương Tấn Phúc 40 tháng tù về tội môi giới mại dâm.
Vận chuyển một bánh heroin và 12 viên ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Nhóm 4 đối tượng vừa bị lực lượng công an Thanh Hóa phát hiện và bắt giữ.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Đỗ Minh Tú, chú huyện Triệu Sơn.
Vi Văn Thông, Lương Ngọc Thành và Ngân Thị Nhao, chú huyện Mường Lát.
Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ một bánh heroin, 10 túi ni lông.
Mỗi túi có 1.200 viên ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên.
Từ Lào về Việt Nam. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Nhiều mặt hàng liên quan đến việc đánh bạc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Chiểu, Đà Nẵng.
Phối hợp với đội 3 phòng cảnh sát hình sự công an thành phố phát hiện.
Khi kiểm tra một cơ sở trên đường Hoàng Văn Thái.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh do Nguyễn Mạnh Anh.
Chú Hà Nội làm chủ, cơ quan chức năng phát hiện hơn 600 sản phẩm hàng hóa.
Nghi vấn sử dụng vào việc gian lận trong đánh bạc.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Làm việc với cơ quan công an, chủ cơ sở khai nhận đã mua các sản phẩm này.
Trên một số trang mạng xã hội và vận chuyển theo đường bộ về cất giữ.
Tại cơ sở để bán lại cho khách hàng khi có nhu cầu.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm và tuyên phạt.
Chín bị cáo nguyên là giám đốc, cán bộ nhân viên của công ty lâm nghiệp EK.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong số 9 bị cáo phải hầu tòa này có bị cáo Nguyễn Hồng Mạnh.
Nguyên giám đốc công ty lâm nghiệp eak.
Từ năm 2015 đến năm 2019, công ty này đã để mất hơn 300 hectare rừng.
Với gần 29 mét khối gỗ, thiệt hại hơn 29 tỷ đồng.
Căn cứ hồ sơ vụ án và diễn biến tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt.
Bị cáo Nguyễn Hồng Mạnh, nguyên chủ tịch kiêm giám đốc công ty, 5 năm tù.
Phan Văn Đức, nguyên phó giám đốc, 4 năm 6 tháng tù.
Bảy bị cáo còn lại lĩnh mức án từ 2 năm đến 4 năm tù.
Sáng nay, thành phố Hà Nội đã đồng loạt triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi sau khi tiêm 1.000 trẻ đầu tiên vào ngày hôm qua.
Gần 1.000 học sinh đầu tiên ở ba quận huyện của thành phố đã được tiêm vaccine covid mười chín.
Gồm Hà Đông, Phú Xuyên, Sóc Sơn.
Tại các điểm tiêm này, nhà trường bố trí các khu vực theo đúng quy trình một chiều.
Từ tiếp đón, khám sàng lọc, tiêm và theo dõi sau tiêm, đồng thời chuẩn bị sẵn sàng đầy đủ.
Hộp thuốc cấp cứu phản vệ và trang bị thiết bị cấp cứu, đội phản ứng nhanh, xe cấp cứu.
Còn ngày hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh đã có 10.434 trẻ học lớp 6.
Trên tổng số 97.064 trẻ được tiêm vaccine tại 96 điểm tiêm trên địa bàn 22 quận huyện.
Bộ Y tế cho biết cả nước sẽ đồng loạt triển khai tiêm chủng cho nhóm trẻ.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi trong tuần tới.
Sau kỳ nghỉ giỗ tổ Hùng Vương là đến ngày lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát tốt, nhu cầu di chuyển, du lịch.
Thăm thân của người dân bằng hàng không và đường sắt vào dịp này tăng lên nhanh chóng.
Khiến cho giá vé máy bay tăng từng ngày và hàng không đường sắt đều dự kiến tăng chuyến.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cho biết, dịp cao điểm nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Lượng hành khách đi đường hàng không.
Dự kiến tăng 25 30% so với ngày thường, đạt khoảng 90 95% cùng kỳ năm trước.
Các hãng bay đã dự kiến bố trí gần 1.000 chuyến bay trong dịp cao điểm này.
Cục Hàng không Việt Nam cũng theo dõi hàng ngày việc mua bán vé.
Các hãng sẽ đảm bảo phục vụ đủ nhu cầu cho hành khách.
Cùng với hàng không, ngành đường sắt bên cạnh chạy hàng ngày các đôi tàu khách Bắc Nam.
Se 3, Se 4, Se 5, Se 6, Se 7, Se 8, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tăng cường.
Nhiều đoàn tàu.
Khách từ tp Hcm và Hà Nội đến các tỉnh trong thời gian từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 4 tháng 5.
Trong dịp cao điểm mùng 3 tháng 4 và đến mùng 1 tháng 5, ngành đường sắt vẫn duy trì chính sách giảm giá vé khứ hồi.
Lượt về từ 5 đến 10% và giảm giá cho người hưởng chính sách xã hội.
Dịp nghỉ lễ này được xem là giai đoạn vàng.
Giúp cho ngành du lịch và doanh nghiệp lữ hành ít nhiều tạo đà cho mùa du lịch hè sắp tới sau 2 năm ngủ đông để tránh dịch.
Và đến thời điểm này thì nhiều khách sạn đã kín khách đặt hàng và không những không và đang nhộn nhịp trở lại.
Thậm chí là đi du lịch nước ngoài ở các quốc gia cũng đã có kế hoạch mở cửa trở lại.
Chọn điểm đến Hạ Long trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 này, ông Đỗ Lương Phát, du khách đến từ thành phố Hồ Chí Minh, thường chọn đặt tour từ sớm.
Hầu hết các công ty du lịch cũng đưa ra nhiều loại sản.
Phẩm đón đầu tâm lý không còn e ngại dịch bệnh của du khách Việt hiện nay.
Nói chung là đã đi du lịch thì mình phải chấp nhận là mình giữ cái khoảng cách cho tốt.
Chứ còn mình nếu mình còn băn khoăn thì mình không đi được.
Đấy, cho nên nói tóm lại là năm nào cũng thế, chúng tôi ra đây ở các cái nơi du lịch của miền Bắc đây là chúng tôi đều đi hết.
Theo các doanh nghiệp, nhu cầu du lịch của du khách dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 năm nay khá đa dạng.
Vì thời điểm này thường phù hợp với kế hoạch du lịch.
Của nhóm khách gia đình và cả khách đoàn thể công ty theo tỷ lệ tour đoàn khá cao.
Trong đó tour lẻ chiếm khoảng 40% là các nhóm khách gia đình, bạn bè thường ghép đoàn tour thiết kế theo yêu cầu và free.
Các địa phương đã rất sẵn sàng để chào đón về mặt cung ứng dịch vụ cũng như là sự an toàn về dịch bệnh tối đa cho các quý khách.
Và sẽ không còn những cái thủ tục về y tế gây khó khăn trong khách nội địa nữa.
Và khách du lịch nước ngoài, chúng tôi cũng tin tưởng rằng từ cái dịp hè này và 30 tháng 4 này là.
Định hướng lại cho khách hàng yên tâm về một du lịch Việt Nam đã trở mình trở lại và một cú hích thật sôi động trong mùa hè này.
Dịp lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 được xem là giai đoạn vàng.
Giúp ngành du lịch và doanh nghiệp lữ hành ít nhiều tạo đà trong mùa du lịch hè sắp tới sau 2 năm ngủ đông tránh dịch.
Tuy nhiên, từ kinh nghiệm đón khách bùng nổ dịp Tết Nguyên đán và nghỉ lễ giỗ tổ vừa qua.
Công tác đón khách của một số địa phương cũng bộc lộ nhiều bất cập.
Có những thời điểm du khách phải dựng tạm lều để ngủ vì không thể tìm được khách sạn hay nhà nghỉ.
Hay là bị chặt chém với giá cao.
Chúng ta nên liên hệ với các đại lý tour có uy tín để làm sao mà có được những cái xác nhận booking.
Xác nhận cái đặt dịch vụ của mình một cách cụ thể, chính xác.
Sau đó thì chúng ta cũng cân đối cái thời gian đi trong năm.
Hiện nay thì cũng không hẳn là những ngày lễ Tết là những ngày mà có cái ngày nghỉ nhiều.
Thì chúng ta có thể cân đối là đi lễ dịp này, lễ dịp khác hoặc là cái giai đoạn hè các con được nghỉ.
Chúng ta có thể kết hợp các cái ngày nghỉ ngắn ngày cũng có chương trình phù hợp, dài ngày cũng có chương trình phù hợp.
Để làm sao mà không bị quá cái tình trạng xô bồ như vậy.
Điểm mới trong dịp lễ năm nay là các tour đi du lịch nước ngoài bắt đầu được khai thác trở lại sau 2 năm ngưng vì dịch.
Ngoài các chương trình hot trong nước thì dịp 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và vào tháng 5, tháng
Các hãng lữ hành cũng mở lại các tuyến du lịch nước ngoài khá đa dạng, đặc biệt là tour đi Maldives, Dubai, Thái Lan.